Chuyển sang những diễn biến liên quan đến tình hình Ukraine, cơ quan báo chí của Tổng thống Ukraine cho biết.
Nước này đã thiết lập 9 hành lang nhân đạo, cho phép dân thường rời khỏi những khu vực xảy ra xung đột và cung cấp viện trợ nhân đạo.
Cơ quan báo chí này thông tin rằng nhiều hành lang nhân đạo đã được thiết lập để sơ tán người dân khỏi ba thị trấn.
Ở khu vực Zaporizhia, miền nam Ukraine và 4 khu vực ở Kiev.
Người dân cũng được sơ tán thông qua các tuyến đường nhân đạo từ thành phố Mariupol, miền đông nam Ukraine và thị trấn Rubizhne ở miền đông nước này.
Trong khi đó, cùng ngày 23 tháng 3, Bộ Ngoại giao Nga cho biết Bộ Quốc phòng nước này cũng đã triển khai các hành lang nhân đạo hàng ngày.
Và sơ tán dân thường khỏi các khu dân cư.
Theo hãng tin AFP của Pháp, Bộ Ngoại giao Nga cho biết thêm đã diễn ra hai cuộc trao đổi tù binh giữa nước này và Ukraine.
Nhưng không cho biết thêm chi tiết về thời gian hoặc số lượng tù binh đã trao đổi.
Liên quan đến cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine, ngày 23 tháng 3, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cáo buộc Mỹ muốn cản trở cuộc đàm phán.
Nhằm chấm dứt cuộc xung đột kéo dài gần một tháng qua.
Ngoại trưởng Lavrov cho rằng cuộc đàm phán đang gặp khó khăn, phía Ukraine liên tục thay đổi lập trường, ý nói.